Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Gia Lai đã khởi tố vụ án để điều tra hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trong vụ tai nạn giao thông xảy ra vào chiều qua, khiến ba thành viên câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai tử nạn.
Chiều nay, Công an tỉnh Gia Lai cũng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Đinh Tiến Bình.
Sinh năm 1987, trú tại thị trấn Nhân Hòa, huyện Chư Pứ để điều tra.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra xác định lỗi của tài xế Đinh Tiến Bình đã gây ra vụ tai nạn. Riêng tài xế hai xe còn lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra chưa xác định được lỗi vi phạm.
Trong khi đó, một vụ tai nạn giao thông khác cũng vừa xảy ra vào trưa nay trên địa bàn thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai, khiến 13 người bị thương.
Xe ô tô khách Ngân Hà biển số 25B 00219 chạy theo hướng tỉnh Lai Châu đi Sapa.
Đến địa phận phường Ô Quý Hồ thì va chạm với một xe ô tô 16 chỗ chạy ngược chiều.
Vụ tai nạn đã khiến hai xe bị hư hỏng nặng, toàn bộ hành khách trên xe 16 chỗ đều bị thương, trong đó hai người bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt phân luồng giao thông, bảo vệ hiện trường và điều tra làm rõ nguyên nhân.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương xét xử 8 bị cáo về tội cướp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trong vụ án này, nhiều đối tượng vẫn ở độ tuổi vị thành niên khi thực hiện hành vi phạm tội, nhiều bị cáo đã có tiền án tiền sự.
Theo cáo trạng vào tối ngày 11 tháng 2 năm 2023, Lê Anh Tuấn và Hoàng Văn Hiền.
Đều ở thành phố Hải Dương, rủ nhau đến địa bàn huyện Gia Lộc tìm nhóm thanh niên mâu thuẫn để đánh và cướp xe máy bán lấy tiền tiêu xài.
Hiền và Nguyễn Anh Tú dùng dao gậy chém đánh khiến anh Nguyễn Quang Tuyên và anh Đàm Quang Huy bỏ chạy.
Các đối tượng cướp chiếc xe máy trị giá 10,5 triệu đồng bán cho Cao Hòa An lấy 5,5 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Anh Tuấn, Hoàng Văn Hiền 5 năm tù, Nguyễn Anh Tú, Lê Văn Trung 6 năm 8 tháng tù.
tại phiên tòa hội đồng xét xử tuyên phạt lê anh tuấn hoàng văn hiền năm năm tù nguyễn anh tuấn lê văn trung sáu năm tám tháng tù

Đối tượng Trần Văn Hà hay còn gọi là Tám Cùi, 56 tuổi, ở phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi, vừa bị công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Trước đó, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc Trần Văn Hà say xỉn gây mất trật tự công cộng tại thôn An Hà Ba, xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa. Chỗ mà con nít chưa được 10
Công an xã Nghĩa Trung đã kịp thời có mặt tại hiện trường mời đối tượng làm việc, nhưng đối tượng chống đối, liên tục dùng lời lẽ xúc phạm lực lượng chức năng khi thi hành nhiệm vụ và sử dụng dao tấn công lực lượng công an xã, làm một đồng chí công an bị thương. Nơi cấp là Cục Cảnh sát Quản lý hành chính về
Đối tượng Trần Văn Hà đã bị khống chế bắt giữ ngay sau đó. Vào sáng ngày.

đối tượng trần văn hà đã bị khống chế bắt xử lý theo quy định của pháp luật
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bắt được đối tượng Trương Quốc Hưng, trú tại thị trấn Phú Thứ, là đối tượng truy nã nguy hiểm về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 12 tháng 2, tổ tuần tra công an thị trấn Phú Thứ phát hiện Trương Quốc Hưng điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Hưng không chấp hành hiệu lệnh mà tăng ga bỏ chạy. Khi chạy đến đường cụt, Hưng bỏ lại xe rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 3 bịch ni lông màu xanh bên trong có ma túy ketamin MDMA với tổng khối lượng là hơn 4,2 gram.
Sau một thời gian theo dõi, công an huyện Tây Hòa đã bắt được Trương Quốc Hưng khi đang lẩn trốn tại thị trấn Phú Thứ.
Thưa quý vị, ngay sau khi nắm được thông tin về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại Gia Lai làm 3 thành viên câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai tử vong và một người bị thương.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã phân công Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban tổ chức đoàn công tác cùng với Ủy ban các cơ quan thành viên liên quan đến hiện trường để phối hợp với lãnh đạo địa phương chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân.
Thông qua đoàn công tác, Phó Thủ tướng cũng chuyển lời thăm hỏi chia buồn đến gia đình nạn nhân tử vong và động viên thăm hỏi nạn nhân bị thương trong vụ việc.
Trong một diễn biến liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ gây hậu quả nghiêm trọng và tạm giữ hình sự đối với tài xế Đinh Tiến Bình để xử lý theo quy định của pháp luật.
Căn cứ kết quả điều tra xác minh ban đầu, nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn.
Lỗi chính thuộc về tài xế Đinh Tiến Bình, người lái xe ben mang số hiệu 81H 02760, cho xe vượt khi chưa đảm bảo các điều kiện an toàn, thiếu chú ý quan sát dẫn đến đâm trực tiếp vào đuôi xe con mang biển số 81A 00470 của câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai.
Sau va chạm, Bình không dừng xe lại mà tiếp tục đâm vào bên trái xe con bên làn đường ngược lại gây ra tai nạn.
Cùng lúc xe tải chạy ngược chiều cũng đâm vào khiến xe con hư hỏng toàn bộ, ba người đi trên xe này tử vong, tài xế bị thương.
Cơ quan điều tra xác định hành vi của Đinh Tiến Bình vi phạm khoản 2 điều 14 Luật Giao thông đường bộ năm 2000.
Cũng theo lực lượng chức năng, kiểm tra nồng độ cồn, test ma túy đối với ba lái xe liên quan trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này đều không có nồng độ cồn và âm tính với ma túy.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt cũng đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với tài xế Bùi Văn Long.
26 tuổi, trú tại phường 12 thành phố Đà Lạt, là người điều khiển xe tải gây tai nạn liên hoàn khiến hai thanh niên tử vong.
Tài xế Long bị tạm giữ để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Lỗi được xác định do không chú ý quan sát khi điều khiển xe ô tô tải biển kiểm soát 49X 4145 gây tai nạn liên hoàn.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 2 giờ chiều qua.
Xe ô tô tải do Bùi Văn Long điều khiển với tốc độ cao đã đâm vào xe máy và xe ô tô 7 chỗ lưu thông cùng chiều trên đường Huỳnh Tấn Phát, phường 12, thành phố Đà Lạt, theo hướng thành phố Đà Lạt đi thành phố Nha Trang.
Hậu quả khiến hai nạn nhân 20 tuổi đi xe máy tử vong tại chỗ.